hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.